Huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai cho biết đã ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam Phan Thị Thu và Hoàng Công Tài.
Cùng ở huyện Định Quán để điều tra làm rõ về hành vi cướp tài sản.
Liên quan đến vụ việc thì có 8 đối tượng khác bị khởi tố về hành vi đánh bạc.
Theo cơ quan công an, do nghi ngờ Lê Thị Hòa và Nguyễn Thị Thắm gian lận khi đánh bạc.
Nên một số thành viên đã gọi Thu và Tài đến để giải quyết mâu thuẫn.
Hòa và Thắm bị đánh và bị phát hiện có hai tay nghe, chiếc điện thoại của Thắm có camera để soi bài.
Hòa và Thắm cũng bị ép viết bản tường trình với nội dung thừa nhận là chơi cờ bạc gian lận thắng được hơn 800 triệu đồng.
Tài và Thu còn đe dọa sẽ tố cáo ra cơ quan công an.
Và khi Thắm thương lượng xin viết giấy vay nợ với số tiền là 300 triệu đồng thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.